Trong đời sống xã hội. Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Tấn Vũ.
Trú tại xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp căn nhà nơi đối tượng Vũ thuê ở tại tổ dân phố Nghĩa Bình, phường Cam Ranh.
Công an Cam Ranh phát hiện thu giữ nhiều tang vật, trong đó có nhiều chất tinh thể màu trắng.
Cũng tại một căn nhà trọ ở tổ dân phố Hòa Bình, phường Cam Nghĩa.
Công an thành phố Cam Ranh phối hợp với công an phường Cam Nghĩa tiếp tục bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Nhơn.
Trú tại xã Cam Hòa, huyện Cam Lâm để điều tra hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiểm tra căn phòng trọ là nơi ở của Nguyễn Thành Nhơn.
Lực lượng công an phát hiện một bịch ni lông bên trong có chứa gần 40 gam ma túy đá.
Phường Cam Nghĩa có nhiều cái cơ sở kinh doanh có điều kiện như khách sạn, nhà nghỉ, nhà trọ và cái karaoke.
Đây là cái nơi mà tội phạm ma túy thường lợi dụng để hoạt động mua bán cũng như là tàng trữ.
Các đối tượng thường là những cái từ nơi khác đến địa bàn hoạt động.
Chọn những cái nơi là xa khu dân cư để tránh cái tầm kiểm soát của lực lượng công an.
Cũng để che mắt lực lượng công an, các đối tượng sử dụng ma túy cũng chọn những quán karaoke làm bến đáp.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động và Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã đồng loạt triển khai lực lượng đột kích vào quán LV Club ở khu Phước Hải, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong quán LV Club có khoảng 180 người đang tụ tập vui chơi trong tiếng nhạc lớn.
Trong đó có nhiều đối tượng có biểu hiện phê ma túy.
Khi thấy công an, nhiều đối tượng bỏ chạy nhưng đã bị lực lượng chức năng kịp thời bắt giữ.
Ma túy vào chơi. Sáu anh em chơi người một góc tư, rồi chơi xong rồi bàn kế kế bên cũng thấy bông chơi bông có cười nhiều rồi lực lượng công an vô ập vô bắt.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã bắt quả tang ba đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 4 gói ma túy đá và nhiều tinh thể ma túy màu trắng và màu xanh.

Theo đó thì lực lượng chức năng cần thường xuyên kiểm tra, kiểm soát để chủ động nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Xử lý kiên quyết, nghiêm minh đối với chủ cơ sở kinh doanh để xảy ra vi phạm và tội phạm liên quan đến ma túy tại cơ sở mình quản lý.
Hoặc có hành vi tiếp tay, bao che cho các đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.